Cũng trong ngày hôm qua, tại khu đô thị Sao Mai, đường Thục Phán, phường Bình Khánh.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông khiến một người tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, khi xe tải mang biển kiểm soát 63C03469 do Lê Long Hải.
Trú tại phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên điều khiển trong tình trạng người có hơi men.
Bất ngờ bị lệch tay lái, Hải đã bất cẩn tông vào hai chiếc xe đạp đi cùng chiều.
Cú tông mạnh khiến hai học sinh Nguyễn Quốc Anh, trú tại phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên tử vong tại chỗ.
Và em học sinh còn lại, hiện gia đình đã được đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh An Giang kiểm tra sức khỏe.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiến hành điều tra làm rõ.